Sáng nay 26 tháng 8 tại Nam Định đã diễn ra hội nghị thường trực Hội đồng Nhân dân các tỉnh, thành phố đồng bằng sông Hồng và Duyên Hải Bắc Bộ lần thứ nhất nhiệm kỳ 2021.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến dự và chủ trì hội nghị.
Với chủ đề Giải pháp để thực hiện tốt nhiệm vụ quyền hạn của Hội đồng Nhân dân cấp tỉnh theo luật tổ chức chính quyền địa phương và luật hoạt động giám sát của Quốc hội và Hội đồng Nhân dân năm 2000.
Tại hội nghị, các đại biểu đến từ 11 tỉnh, thành phố khu vực đồng bằng sông Hồng và duyên hải Bắc Bộ đã tập trung thảo luận về kinh nghiệm và giải pháp nâng cao hiệu quả hoạt động chất vấn.
Tại kỳ họp Hội đồng nhân dân và chất vấn tại phiên họp của Thường trực Hội đồng nhân dân, xây dựng và triển khai chương trình giám sát chuyên đề của Hội đồng nhân dân.
Của Thường trực Hội đồng nhân dân và của các ban Hội đồng nhân dân, giải pháp nâng cao chất lượng tiếp công dân của đại biểu Hội đồng nhân dân.
Chất lượng giám sát của Thường trực Hội đồng Nhân dân đối với việc giải quyết đơn thư khiếu nại, tố cáo của công dân và việc thực hiện, giải quyết kiến nghị của cử tri.
Việc kiện toàn tổ chức và nâng cao năng lực tham mưu, giúp việc của Văn phòng Hội đồng Nhân dân tỉnh, thành phố, kinh nghiệm đào tạo nâng cao kỹ năng hoạt động cho đại biểu Hội đồng Nhân dân.